Thưa quý vị, gần đây lúa gạo được nhắc đến nhiều.
Khi giống lúa ST25 được công nhận là giống lúa ngon nhất trên thế giới.
Thế nhưng ít ai để ý đến việc giá gạo xuất khẩu của chúng ta cũng đang ở mức thấp kỷ lục.
Cụ thể, thực trạng thị trường gạo Việt đang như thế nào?
Mời quý vị sẽ cùng đến với phần trình bày của biên tập viên Thúy Quỳnh.
Vâng, xin mời chị Thúy Quỳnh ạ.
Vâng, xin cảm ơn.
Thưa quý vị, Việt Nam luôn được biết đến là quốc gia xuất khẩu gạo lớn trên thế giới.
Tuy nhiên, đó chỉ là về số lượng.
Chứ chưa phải chất lượng hay giá trị xuất khẩu.
Trong khi đó, yêu cầu của thị trường ngày càng khắt khe về chất lượng.
Nếu cứ mãi chạy theo số lượng.
Thì Việt Nam sẽ dần mất đi vai trò trên thị trường lúa gạo thế giới hiện nay.
Và để cùng phân tích về vấn đề này,
Ngày hôm nay, chúng tôi đã mời tới trường quay chuyên gia nghiên cứu thị trường lúa gạo ông Nguyễn Đình Bích.
Vâng, lời đầu tiên xin chân thành cảm ơn ông đã nhận lời tham dự chương trình.
Trước khi bắt đầu cuộc trò chuyện, xin mời ông cũng như quý vị khán giả.
Chúng ta hãy cùng theo dõi một đoạn ghi nhận ngắn ngay sau đây.
Trong 10 tháng đầu năm 2019, chúng ta xuất khẩu 5,5 triệu tấn gạo, tăng 5,1.
Về khối lượng so với cùng kỳ năm 2018.
Thế nhưng tổng kim ngạch thu về lại giảm hơn 10%.
Điều này cho thấy giá trị của hạt gạo Việt ngày càng thấp.
Chỉ trong năm 2019, giá gạo xuất khẩu đã sụt giảm từ 446 xuống 438 đô la Mỹ một tấn vào tháng 10 năm 2019.
So với mức giá trung bình năm 2018 là 501 đô la Mỹ, mức giảm tới gần 13%.
Theo thống kê trong 10 năm qua, giá gạo xuất khẩu đạt kỷ lục vào năm 2011 ở mức 514 đô la Mỹ một tấn.
Từ thời điểm đó đến nay, giá gạo xuất khẩu có biến động lớn nhưng đều không vượt qua được con số này.
Tháng 4 năm 2019 vừa qua, giá gạo xuất khẩu một lần nữa chạm đáy khi chỉ đạt 415 đô la Mỹ một tấn.
gần bằng mức giá thấp nhất tháng chín năm hai nghìn mười năm
Năm 2015 là 410 usd một tấn.
Thưa ông, ông đánh giá như thế nào về tình hình biến động giá gạo xuất khẩu của Việt Nam hiện nay?
Theo ước tính của Bộ Nông nghiệp Hoa Kỳ ấy, thì nhập khẩu gạo của thế giới năm nay sẽ chỉ là 42,4 triệu tấn.
Giảm mạnh 7% so với lại 45,6 triệu tấn của năm 2019.
Trong cái điều kiện như vậy ấy, thì các cái quốc gia xuất khẩu gạo có thể chọn theo hai cái kịch bản khác nhau.
Có thể rằng là tăng khối lượng xuất khẩu gạo và chấp nhận giảm giá.
Và ngược lại là giảm khối lượng gạo xuất khẩu để giữ giá, thậm chí có thể đẩy giá lên.
Thì Việt Nam chúng ta chọn cái kịch bản đầu tiên.
Phải chăng là cái định hướng vĩ mô của chúng ta chỉ đang tập trung về câu chuyện là chúng ta sản lượng xuất khẩu được càng nhiều thì càng tốt?
Tôi thì không đồng tình lắm với cái cách đặt vấn đề như vậy.
Cái thứ nhất ấy.
Nâng cao chất lượng đó là câu chuyện rất lâu, rất dài.
Cái lẽ thứ hai là tôi giả định rằng khối lượng gạo tồn kho trong các cái doanh nghiệp xuất khẩu của chúng ta còn lớn.
Thì chắc chắn giá lúa ở đồng bằng sông Cửu Long còn giảm mạnh nữa, chứ không giữ được cái mức như vừa rồi.
Đó là một cái câu chuyện mà tại sao chúng ta chọn cái giải pháp đẩy mạnh xuất khẩu ra thị trường thế giới.
Mặc dù chúng ta phải chấp nhận giảm giá.
mặc dù chấp nhận giảm giá
Chấp nhận là lựa chọn kịch bản một.
Thế nhưng mà gần đây thì theo tôi được biết là thị trường nhập khẩu gạo lớn nhất của chúng ta là Trung Quốc ạ.
Thì đã kiểm soát chặt cái khâu chất lượng và khiến cho cái sản lượng xuất khẩu của chúng ta có giảm.
Con số tính toán của tôi là bình quân mỗi năm Trung Quốc nhập khẩu của chúng ta gần 2,1 triệu tấn gạo.
Một cái khối lượng rất khổng lồ.
Thế nhưng mà năm 2018 ấy, họ đã giảm nhập khẩu của chúng ta xuống chỉ còn 1,33 triệu tấn.
Và 10 tháng đầu năm nay.
Chúng ta chỉ còn xuất khẩu sang đây được 428.000 tấn.
Tức là giảm 65.
Rõ ràng với cái thị trường mà nhập khẩu cái khối lượng gạo rất lớn của chúng ta như vậy mà giảm như vậy ấy.
Thì đương nhiên chúng ta ở trong cái tình thế khó khăn trong việc đẩy gạo ra thị trường thế giới.
Vậy thì theo ông là chúng ta cần phải làm gì để xây dựng ngành lúa gạo xứng tầm quốc gia?
Và duy trì được cái mức độ là xuất khẩu lớn của thế giới.
Chúng ta thấy đồng bằng sông Cửu Long chúng ta ấy,
Đến năm 2016 vẫn còn 1,14 triệu hộ nông dân canh tác lúa.
Để có những khối lượng hàng vạn tấn, hàng chục vạn tấn.
Doanh nghiệp phải liên kết với rất rất nhiều hộ nông dân.
Cái khó khăn thứ hai nữa là chúng ta có rất nhiều giống lúa.
Và cái giống lúa này chúng ta triển khai trồng trọt ấy để đáp ứng nhu cầu của những cái quốc gia mà không đòi hỏi chất lượng cao lắm.
Đó là cái thói quen của doanh nghiệp chúng ta.
Của nông dân chúng ta.
Đây là cái điểm yếu rất cơ bản của gạo Việt Nam.
Và cái điểm yếu này rất cơ bản này nếu không khắc phục được ấy.
Thì chúng ta sẽ vẫn tiếp tục khó khăn trong cái điều kiện mà thế giới đòi hỏi chất lượng.
Gạo ngày càng khắt khe hơn.
Thưa quý vị, là quốc gia xuất khẩu gạo lớn của thế giới.
Đáng lẽ gạo Việt sẽ có vai trò lớn trong việc điều tiết thị trường cũng như là chủ động hơn về giá cả.
Thế nhưng từ xưa đến nay thì gạo Việt vẫn loay hoay tìm đầu.
Ra để đáp ứng kịp thời với sản lượng sản xuất ngày càng tăng.
Điều này thì lại đang trở thành áp lực cho chính chúng ta về giá cả xuất khẩu.
Câu chuyện đã được nhắc đến nhiều lần, thế nhưng vẫn không hề cũ.
Đó là khi nào chất lượng gạo Việt có thể cạnh tranh trên thị trường.
Để xứng tầm với vị thế quốc gia xuất khẩu gạo thứ ba trên thế giới.
Và đến đây thì phần trình bày của tôi cũng xin phép được kết thúc.